Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Tử Quỳnh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh có liên quan tới những sai phạm xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế, Sở Y tế Bắc Ninh, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Hạnh Trung, nguyên giám đốc Sở Y tế, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh về tội nhận hối lộ, Nguyễn Tiến Nhường, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC về tội đưa hối lộ.
Đây là kết quả điều tra mở rộng.
Án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Trong khi đó, Công an tỉnh Sóc Trăng vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Thái Quốc Anh, trú tại tỉnh Sóc Trăng và Võ Minh Hải, trú tại tỉnh Trà Vinh, về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác có liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án và quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 31 tháng 10 năm 2023 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ khởi tố Thái Quốc Anh và Võ Minh Hải về hành vi vi phạm quy định của pháp luật về điều kiện cấp tín dụng, gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh số tiền trên 3 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị có liên quan tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, một đường dây môi giới bán dâm thông qua ứng dụng Telegram và nhiều trang mạng với số lượng thành viên lên tới 15.000 người vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng triệt phá thành công.
Cụ thể, từ vụ bắt quả tang một cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại một khách sạn thuộc phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, đồng thời bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đăng Khoa, 35 tuổi, trú tại quận Hải Châu, Đà Nẵng, có vai trò chủ mưu cầm đầu và Trần.
Quang Việt, 31 tuổi, trú tại huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai. Tang vật thu giữ gồm hai điện thoại di động, khoảng 200 trang tài liệu dữ liệu điện tử được trích xuất liên quan đến hoạt động môi giới mại dâm.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận hoạt động môi giới mại dâm thông qua ứng dụng Telegram và nhiều group trang mạng với số lượng khoảng 15.000 người tham gia.
Số đối tượng gái bán dâm do các đối tượng quản lý là khoảng 30 người, mức giá bán dâm từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng mỗi lượt.
Các đối tượng thu lợi bất chính bằng việc môi giới mại dâm qua hình thức thu tiền hàng tháng hoặc theo lượt. Gái bán dâm phải trả 20% số tiền bán dâm.
Tổng số tiền mà các đối tượng thu lợi bất chính từ việc môi giới mại dâm lên tới hàng trăm triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang phối hợp với công an tỉnh Lào Cai triệt phá.
Trước đó tại khu vực thôn Cầu Thủy, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, các đơn vị đã bắt quả tang Tráng Xeo Sình, trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, đang vận chuyển trái phép chất ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin và 18.000 viên ma túy tổng hợp. Ngoài ra, cơ quan công an đã tạm giữ một đối tượng khác có liên quan đến đường dây này. Vụ án đang tiếp tục được mở rộng điều tra.
Liên quan tới vụ án một thiếu niên bị chém tử vong tại khu vực chợ Mỹ Xuyên thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Sau một thời gian tích cực vào cuộc điều tra xác minh, truy bắt các đối tượng có liên quan, vào chiều nay, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 8 đối tượng về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1, tại khu chợ Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Một nhóm đối tượng đã rượt đuổi chém một thanh niên sinh năm 2007 khiến nạn nhân tử vong.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 11 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được 6 đối tượng, vận động ra đầu thú hai đối tượng liên quan đến vụ án.
Hiện lực lượng công an đang tập trung lực lượng, phương tiện truy bắt đối tượng có liên quan đến vụ án để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Ngày hôm nay, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết vừa phát hiện ngăn chặn kịp thời một vụ bắt giữ người trái pháp luật, tạm giữ 4 đối tượng liên quan để điều tra làm rõ.
Trước đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thuận An đang tuần tra xử lý vi phạm tại khu vực phố 1A, phường An Phú.
Thì được người dân đi cùng cung cấp thông tin có một nhóm người đánh đập một thanh niên rồi bắt chói đưa lên xe ô tô biển số nước ngoài.
Tổ tuần tra đã tiến hành đuổi theo và phát hiện trên xe có 5 thanh niên, trong đó có một người ngồi trên hàng ghế phía sau, tay bị trói, chân, miệng đang chảy máu.
Tổ tuần tra đã tiến hành giữ phương tiện và những người trên xe bàn giao cho công an phường An Phú để phối hợp với đội nghiệp vụ công an thành phố Thuận An xử lý theo thẩm quyền.
Làm giả hồ sơ đất của người đã mất rồi bán lại cho nhiều người. Trịnh Thế Cảnh, biệt danh Cảnh Đen, cùng bốn đối tượng đàn em.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai và Kiên Giang bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây là nhóm đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên tỉnh Đồng Nai và Kiên Giang.
Qua đấu tranh, cơ quan công an phát hiện Cảnh đã làm giả nhiều hồ sơ sổ chung do một người họ hàng của Cảnh đứng tên.
Đã mất từ năm 2021 rồi viết tay giấy sang tên cho các đối tượng trong nhóm của Cảnh.
Sau đó các đối tượng dùng giấy tờ giả này bán cho những người có nhu cầu. Nạn nhân mua đất khi xây nhà.
Hoặc tường bao mới biết đất Cảnh bán cho mình đã được người khác mua nên phát sinh tranh chấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan.
Buôn bán pháo trái phép, đối tượng Vũ Mạnh Hùng, chú xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Tại xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, lực lượng công an bắt quả tang Vũ Mạnh Hùng có hành vi buôn bán 24 bệ pháo hoa nổ.
Với tổng khối lượng 38 kg. Khám xét tại nhà Vũ Mạnh Hùng, lực lượng công an thu giữ thêm 94 quả pháo bi.
Quá trình làm việc, Hùng khai nhận đặt mua pháo của Đỗ Trung Kiên, chú huyện Yên Khánh với giá 37,5 triệu đồng.
Với mục đích bán lại để kiếm lời. Mở rộng điều tra truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành bắt giữ Đỗ Trung Kiên.
Về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo hoa nổ.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 1, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ nhóm người.
Ẩu đả trên đường Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân khiến một người tử vong.
Trước đó, khuya ngày 17 tháng 1, người dân thấy nhóm người la hét, đuổi đánh nhau trước quán ăn trên đường Bình Thành.
Phường Bình Hưng Hòa B. Một người sau đó bị thương nằm gục trên đường. Vụ việc được báo cơ quan chức năng.
Người bị thương sau đó được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Công an quận Bình Tân sau đó đã phong tỏa hiện trường, điều tra vụ việc.
Theo người dân, thời điểm xảy ra vụ ẩu đả, nhóm người trên đang ngồi dự đám giỗ.
Trong lúc mọi người đang ăn uống, ca hát thì xảy ra mâu thuẫn.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Ngày 17 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử các bị cáo Phạm Trung Tùng,
Tuổi, trú tại thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, về tội giết người.
trong lúc mọi người đang ngồi giữa đám vỗ nhóm người trên đang ngồi giữa đám vỗ xét xử các bị cáo phạm trung tùng
Ra ngoài, 20 người khác cũng được hướng dẫn thoát ra ngoài an toàn. Khoảng 1 giờ 30 phút, khói lửa phát ra từ tầng trệt của nhà hàng nằm trên đường Trần Hưng Đạo, phường Nguyễn Cư Trinh. Lúc này, căn nhà 4 tầng đang sửa chữa nội thất, không có người. Bên trong nhà hàng có nhiều thùng giấy, tấm ốp tường, bàn ghế nên lửa bùng nhanh. 9 xe chữa cháy cùng hơn 50 chiến sĩ được điều đến hiện trường. Lính cứu hỏa cậy cửa cuốn giúp 3 người sống cạnh nhà cháy thoát ra ngoài. Xe thang được sử dụng để dập lửa bên trong tầng 3 và 4. Khoảng 1 giờ sau, hỏa hoạn được khống chế, không có người thương vong, song nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi. Ngày 18 tháng 1 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh nhận được tố giác về tội phạm, tố cáo Nguyễn Tuấn Phương.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, có hành vi chiếm đoạt số tiền 4,5 tỷ đồng xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 2 tháng 11 năm 2018. Đến nay,
Kết quả điều tra xác định, vào đầu năm 2018, Phương đưa ra thông tin gian dối với một người đàn ông có nhu cầu mua nhà.
Rằng Phương là chủ sở hữu căn nhà số 42 Huỳnh Tịnh Của, phường 8.
Nay là phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh và muốn bán với giá 60 tỷ đồng.
Ngày 2 tháng 11 năm 2018, Phương lập một hợp đồng đặt cọc số tiền 4,5 tỷ đồng về việc mua bán căn nhà trên.
Trong thời gian 15 ngày kể từ ngày ký hợp đồng, phường có trách nhiệm làm thủ tục sang.
Tên chủ sở hữu căn nhà trên thì người mua sẽ trả số tiền 45,5 tỷ đồng.
Còn lại 10 tỷ đồng, người mua sẽ thanh toán khi hai bên ký giấy mua bán tại phòng công chứng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên thì Phương bỏ trốn.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Giang vừa phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai và các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt phá đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Vào lúc 14 h ngày 18 tháng 1, tại khu vực thôn Cầu Thủy, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Tráng Xeo Sình, sinh năm 1991.
Quê quán thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần, hiện đang thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ trên người của Sình gồm một bánh dạng khối hình chữ nhật và ba gói ni lông có chứa các viên nén.
Bước đầu, Sình khai nhận số tăng vật trên là một bánh heroin, khối lượng là 351,5 gram và 18 viên ma túy tổng hợp.
Khối lượng là gần 1,68 kg, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Ngoài ra, cơ quan công an đã tạm giữ một đối tượng khác có liên quan đến đường dây này.
Vụ án đang tiếp tục được mở rộng điều tra.